Sau gần 4 tháng thí điểm nghiên cứu đánh giá công nghệ xử lý nước hồ ô nhiễm bằng chế phẩm Redoxy 3C.
Đến nay, công nghệ này đã chính thức được triển khai rộng rãi trên địa bàn toàn thành phố Hà Nội.
Mở ra nhiều hy vọng trong việc cải thiện hơn 200 hồ đang trong tình trạng ô nhiễm nước.
Từ báo cáo đánh giá kết quả thực trạng nước hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy.
Hiện Hà Nội có 112 trên 120 hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và 140 trên 150 hồ ngoại thành đã bị ô nhiễm.
Sau nhiều năm nghiên cứu thử nghiệm các công nghệ trong nước và một số nước trên thế giới.
Để tiến hành xử lý nước hồ ô nhiễm không mang lại hiệu quả như mong muốn.
Tháng 8 năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã cho chế phẩm Redoxy 3C của nước Cộng hòa Liên bang Đức vào thử nghiệm.
Sau 3 tháng nghiên cứu thử nghiệm, đánh giá, đến nay công nghệ đã chính thức được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đưa vào triển khai xử lý các hồ ô nhiễm.
Với cái công nghệ này thì chỉ cần.
Xử lý một lần, không phải chia làm nhiều đợt cho một cái lần xử lý.
Và thứ hai nữa là nó có cái ưu điểm là nó cũng rất là đơn giản.
Máy móc thiết bị thì như các mọi người đã thấy thì nó cũng đơn giản thôi.
Và về mặt hiệu quả thì nó cũng rất là tốt.
Đầu tiên là nó cũng làm sạch nước hồ, khử hết các cái mùi hôi thối.
Thứ hai nữa là nó.
Các cái chất hữu cơ làm trong nước hồ.
Và cái thứ ba là đối với một số cái kim loại loại nặng mà hàm lượng cao thì nó sẽ giảm.
Redoxi 3C là chế phẩm của Cộng hòa Liên bang Đức, được thiết kế đặc biệt.
Theo đơn đặt hàng của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và là chế phẩm độc quyền của Hà Nội.
Đây là chế phẩm được đánh giá là thân thiện với môi trường.
Có tác dụng tốt không chỉ cho người sử dụng.
Mà cả cho sinh vật nuôi dưới nước.
Đối với cái chế phẩm cũ là mất 4 bước.
Nó mất thời gian mà thứ hai nó rất độc hại cho anh em công nhân đi làm trực tiếp với chúng tôi.
Còn đối với cái chế phẩm vừa rồi được thành phố với công ty cấp cho.
Bọn tôi về làm thấy cảm nó rất đơn giản và nó thân thiện.
Môi trường hai nữa không độc hại đến anh em chúng tôi.
Người lao động trực tiếp như chúng tôi.
Tình trạng là có những ngày mà trở trời thì cái mức độ ô nhiễm nó có thể là xảy ra.
Trong cái buổi hôm nay.
Được cái công ty cấp thoát nước môi trường hỗ trợ cho cái việc mà khử cái môi trường nước này.
Là điều rất thuận lợi và rất tốt cho doanh nghiệp.
Hiện nay, công nghệ xử lý nước ô nhiễm bằng chế phẩm Redoxy 3C.
Đã được triển khai rộng rãi tại 66 hồ đang bị ô nhiễm.
Được biết, trong tháng 12 năm 2016.
Sẽ tiếp tục có thêm 30 hồ nước bị ô nhiễm được xử lý bằng công nghệ này.
Và năm 2017 sẽ có 80 đến
Hồ nước được xử lý.